Chào quý vị và các đồng chí đang theo dõi bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, theo bản tin dịch COVID-19 ngày 13 tháng 11 của Bộ Y tế cho biết, tính từ 16 giờ ngày 12 tháng 11 đến 16 giờ ngày 13 tháng 11, trên hệ thống quản lý quốc gia ca bệnh COVID-19 ghi nhận 8.497 ca nhiễm mới, trong đó có 16 ca nhập cảnh và 8.481 ca ghi nhận ở trong nước. Như vậy là
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 97 triệu liều, trong đó tiêm mũi 1 là hơn 64 triệu liều và tiêm mũi 2 là hơn 33 triệu liều.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Chỉ sau vài giờ truy xét, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với Công an quận Cẩm Lệ đã bắt giữ được hung thủ giết người là Phan Văn Hưng, 16 tuổi, trú tại phường Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn.
Cụ thể vào trưa ngày 12 tháng 11, hai nhóm bạn trong đó có cả hung thủ và nạn nhân 13 tuổi.
Hẹn nhau tới một quán cà phê trên đường Yên Thế, phường Hòa An, quận Cẩm Lệ để giải quyết mâu thuẫn. Sau nhiều lần khiêu khích nạn nhân.
Nạn nhân dùng hung khí là một con dao tự chế đuổi đánh Hưng.
Trong lúc truy đuổi nhau, khi nạn nhân làm rơi dao tự chế, Hưng đã dùng con dao bấm để sẵn trong người đâm vào nạn nhân khiến người này tử vong tại chỗ.
Gây án xong, Hưng trở về nhà cất con dao và sau đó bị công an bắt giữ.
Có liên quan đến vụ án.
Phát sinh mâu thuẫn cá nhân, hai đối tượng là Bùi Văn Tư và Nguyễn Đình Hòa đã dùng dao tấn công và xông vào đấm đá làm nạn nhân bị thương.
Công an huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa vừa bắt giữ hai đối tượng trên để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào khoảng 20 giờ ngày 6 tháng 11, hai đối tượng đến quán trà chanh của anh Hát để uống nước.
Tại đây do phát sinh mâu thuẫn cá nhân, hai đối tượng này đã dùng dao tấn công và xông vào đấm đá làm anh Hát bị thương.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, công an huyện Thạch Thành đã huy động lực lượng khẩn trương có mặt tại hiện trường để điều tra xác minh làm rõ.
Biết hành vi của mình là vi phạm pháp luật không thể trốn tránh.
Ngày 8 tháng 11, Bùi Văn Tư và Nguyễn Đình Hòa đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Là phó giám đốc của một doanh nghiệp chuyên cho thuê thiết bị phục vụ thi công công trình, do làm ăn thua lỗ, không có khả năng trả nợ nên đối tượng Đặng Thanh Tiên, 34 tuổi.

Đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày 13 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã khởi tố bị can bắt tạm giam đối tượng trên.
Trước đó trong các ngày 18 và 25 tháng 10, Tiên đã đến gặp ông Dương Hiển Bình, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Bảo Nguyên Phát, ký hợp đồng thuê vật tư giàn giáo để phục vụ thi công dự án.
Những tài sản Tiên thuê của ông Bình được ký kết trong hợp đồng có trị giá hơn 2,1 tỷ đồng. Tiên đặt cọc và trả tiền thuê trước cho ông Bình gần 600.
Được bàn giao tài sản, Tiên thuê xe trở đến địa bàn thành phố Vũng Tàu bán được hơn 1,2 tỷ đồng cho nhiều người khác nhau.
Biết tài sản của mình bị Tiên chở bán cho người khác, nạn nhân đã trình báo cơ quan công an.
Cơ quan điều tra cho biết, trước đó đối tượng Tiên cũng đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt hơn 1 tỷ đồng của một doanh nghiệp tại tỉnh Quảng Ngãi.
Tiến hành kiểm tra một khách sạn trên địa bàn phường 5 thành phố Cà Mau, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy thuộc công an thành phố Cà Mau đã bắt quả tang.
Nhiều thanh niên nam nữ tụ tập tổ chức sử dụng ma túy.
Cụ thể, tại phòng số 802, lực lượng làm nhiệm vụ đã phát hiện 12 thanh niên, trong đó có 6 nam 6 nữ, đa số đều là người địa phương đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Kiểm tra trong phòng tạm giữ một bộ loa đèn, một đĩa sứ có dính chất bột màu trắng. Qua làm việc, các đối tượng khai nhận là ma túy tổng hợp và một số tăng vật khác dùng để sử dụng ma túy.
Khai thác nhanh, Hồ Minh Hồ khai nhận đã thuê phòng của khách sạn, sau đó rủ các đối tượng khác đến.
Trong lúc sử dụng ma túy thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Và thông tin này cũng đã khép lại bản tin nhanh của chúng tôi. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các đồng chí trong bản tin Nhật ký an ninh.